Một đoạn video clip ghi lại cảnh một cô gái lái xe ô tô chạy trên đường phố ở thành phố Thủ Đức.
Với tốc độ lên tới 140 km một giờ xuất hiện trên mạng xã hội.
Cơ quan chức năng tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đang xác minh làm rõ.
Ngay sau khi đăng tải, clip nhanh chóng thu hút được sự quan tâm từ cư dân mạng.
Trong đó nhiều người tỏ ra bức xúc trước hành động lái xe với tốc độ cao trong khu dân cư của cô gái.
Theo tìm hiểu, video clip trên được quay trên đường Nguyễn Cơ Thạch, phường An Lợi Đông, thành phố Thủ Đức.
Tốc độ tối đa được chạy ở tuyến đường này là 60 km một giờ.
Liên quan đến đoạn clip trên, đại diện đội cảnh sát giao thông trật tự công an tp Thủ Đức thông tin.
Đã nắm được vụ việc và đang xác minh làm rõ.